Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang tạm giữ Võ Trọng Quý sinh năm 1990.
Ngụ tại xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ hành vi vận chuyển hàng cấm.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát kinh tế kết hợp cùng cảnh sát giao thông.
Công an thành phố Rạch Giá bắt quả tang đối tượng Võ Trọng Quý điều khiển xe ô tô 16 chỗ.
Biển kiểm soát 68B 0901 chạy hướng tuyến tránh về thành phố Rạch Giá.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe chở 15 bao thuốc lá nhập ngoại.
Tại cơ quan công an, Quý thừa nhận số thuốc lá trên là do đối tượng trở thuê chạy từ cửa khẩu Tịnh Biên.
Về thị xã Long Mỹ với giá 2 triệu đồng nếu chót lọt. Nhưng lần này khi vừa về đến địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ.